Sau một thời gian kiên trì đấu tranh sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, sáng nay tại xóm 6 xã Quỳnh Thuận.
Công an huyện Quỳnh Lưu phối hợp với Phòng Cảnh sát Ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án ma túy lớn, thu giữ hơn 700 kg ma túy đá.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ 5 đối tượng có liên quan.
Lực lượng công an đã tạm giữ ba đối tượng và tiến hành truy bắt hai đối tượng bỏ trốn.
Trong số hai đối tượng bỏ trốn có một đối tượng người nước ngoài.
Tiến hành điều tra mở rộng chuyên án, 15 giờ chiều cùng ngày, ban chuyên án đã tiến hành khám xét nhà kho của Nguyễn Thị Tâm.
Sinh năm 1997, trú tại xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, thu giữ 50 loa thùng, 50 bì cắt tông và một cân đĩa loại 50 kg.
Đây là các vật dụng mà các đối tượng đã dùng để cất giấu ma túy.
Hiện công an huyện Quỳnh Lưu, phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Nghệ An đang tiến hành điều tra mở rộng truy bắt các đối tượng còn lại.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, một đối tượng vừa bị công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Vào khoảng 5 giờ 25 phút sáng ngày hôm nay tại khu vực tổ 14 thị trấn Mường Trà, Công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên đã phá thành công chuyên án, bắt quả tang đối tượng Mùa A Thính.
Sinh năm 1988 đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét đối tượng, lực lượng công an thu giữ tại hiện trường gần 1.000 viên ma túy tổng hợp, khối lượng gần 92.
Một xe máy, một điện thoại di động và nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, Mùa A Thính khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng người Lào tại khu vực biên giới, đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị và các đồng chí, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông xảy ra trên tuyến quốc lộ 51 làm đại úy Chu Quang Sáng, cán bộ phòng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tử vong.
Đối tượng gây ra vụ tai nạn là Huỳnh Văn Chủng, 43 tuổi, trú tại quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào lúc 9 giờ 15 phút, tổ công tác làm nhiệm vụ trên đường quốc lộ 51 thuộc địa bàn của thị xã Phú Mỹ phát hiện xe ô tô do Chủng điều khiển vi phạm tốc độ nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên tài xế không chấp hành hiệu lệnh mà vượt đèn đỏ và bỏ chạy, suýt gây tai nạn cho các xe khác.
Cùng lúc đó, tổ công tác nhận được thông tin chiếc xe này trước đó đã gây tai nạn với nhiều phương tiện khác.
Tại địa bàn huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, Chủng còn dùng hung khí tấn công làm bị thương một người.
Đại úy Chu Quang Sáng và binh nhất Lê Văn Toàn, chiến sĩ cảnh sát cơ động đã dùng xe mô tô đặc trùng đuổi theo.
Trong quá trình truy đuổi, xe bán tải đã ép ngã xe do đại úy Sáng điều khiển, đại úy Sáng bị thương nặng.
Trùng tiếp tục bỏ chạy với bánh xe đã bị nổ và bị bắt giữ.
Quá trình làm việc tại cơ quan công an, tài xế này có biểu hiện bất thường.
Người thân của Chủng cũng cho biết y có tiền sử bệnh tâm thần và gia đình đối tượng này cũng đã xuất trình bệnh án tâm thần của Chủng.
Và mặc dù được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng do bị thương nặng, đến chiều tối ngày hôm nay, Đại úy Chu Quang Sáng đã hy sinh.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long ngày hôm nay đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Văn Nhạt.
trú tại xã Mỹ Hội, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp về tội giết người.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Văn Nhạt và anh Nguyễn Chí Thanh trú tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Cùng chăn vịt thuê cho bà Lương Thị Thu Nguyệt ở huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Ngày 12 tháng 11 năm 2018, ông Nhạt và anh Thanh đến nhà người bạn gần chỗ làm thuê để uống rượu.
Trong lúc uống rượu, giữa ông Nhạt và anh Thanh đã xảy ra cãi vã nhưng được mọi người can ngăn.
Sau đó cả hai quay về chòi vịt để ngủ.
Đến giữa khuya, Nhạt thức dậy và nhớ lại mâu thuẫn trong lúc uống rượu nên đã lấy cây búa.
Loại búa dùng để chẻ củi đánh và chém liên tiếp vào đầu, tay khiến anh Thanh bất tỉnh.
Sau khi gây án, Nhạt đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Anh Thanh được người dân gần đó đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật 38.
Hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, có tính chất côn đồ, cố tình thực hiện phạm tội đến cùng.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Nhạt 12 năm tù về tội giết người.
Giả danh sĩ quan Quân đội Nhân dân Việt Nam với quân hàm trung tá.
Làm việc ở các phòng ban của tỉnh, có mối quan hệ rộng, chạy được việc làm.
Nguyễn Đại Dương trú tại thôn 5 xã Tam Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đã lừa đảo chiếm đoạt 7 bị hại với số tiền trên 700 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đã khởi tố đối tượng Nguyễn Đại Dương về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Anh Sơn nhận được 7 đơn tố cáo Nguyễn Đại Dương.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi tiếp nhận đơn tố cáo, công an huyện Anh Sơn đã tiến hành điều tra làm rõ.
Với thủ đoạn giả danh sĩ quan Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Nguyễn Đại Dương đã khai nhận lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 7 bị hại.
Chủ yếu là người dân tộc thiểu số, trong đó có 5 bị hại có đầy đủ chứng cứ là 390 triệu đồng.
Còn lại hai bị hại không đủ chứng cứ chỉ nhận tiền qua tay.
Không có giấy tờ là 310 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ một bộ quần áo, mũ quân đội và bộ quân hàm trung tá.
Mà đối tượng đã dùng để lừa đảo.
Trong khi đó, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Cà Mau đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử.
Bị can Trần Thị Phương Mai, tên gọi khác là Trang.
Trú tại thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau về hành vi vu khống.
Bị hại trong vụ việc này là một số cán bộ lãnh đạo của Ủy ban nhân dân phường 9.
Phòng nghiệp vụ.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Cà Mau.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Cà Mau.
Từ ngày 2 tháng 8 đến ngày 15 tháng 8 năm 2018.
Trần Thị Phương Mai đã gửi nhiều đơn tố cáo một số lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Phòng nghiệp vụ thuộc thành phố Cà Mau và Ủy ban Nhân dân phường 9.
Đã có hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn, tổ chức cướp tài sản tại phần đất.
Do bà Mai thuê thuộc khu vực khóm 2 phường 9 thành phố Cà Mau.
Tài sản có tổng trị giá là 100 triệu đồng.
Cùng với số tiền mặt khoảng 6 tỷ đồng và đề nghị xử lý các cán bộ có liên quan.
Dù các cơ quan chức năng của tỉnh Cà Mau đã tiến hành điều tra.
Và có kết luận không có căn cứ để chứng minh việc bà Mai bị mất số tiền như đơn tố giác.
Cũng như không có vụ việc tổ chức cướp tài sản.
Thế nhưng Trần Thị Phương Mai vẫn tiếp tục gửi đơn tố cáo đến lãnh đạo của Trung ương.
Vu khống một số cán bộ trên.
Kết thúc phiên xét xử, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Thị Mai Phương 3 năm tù về tội vu khống.
Được biết năm 2009, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt Trần Thị Mai Phương Mai 2 năm tù về tội xâm phạm mồ mả hài cốt.
Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian gần đây trên địa bàn huyện Thăng Bình.
Nơi có trữ lượng cát, đặc biệt là cát trắng lớn nhất của tỉnh Quảng Nam.
Thì tình trạng khai thác cát trái phép diễn ra khá phức tạp.
Việc khai thác cát trái phép đã để lại những hậu quả khôn lường.
Gây mất an ninh trật tự, thất thoát nguồn tài nguyên.
Để chấn chỉnh tình trạng này, chính quyền các địa phương, lực lượng chức năng cơ sở cũng đã có sự vào cuộc.
Song thực tế các địa phương này vẫn còn gặp nhiều khó khăn nhất định trong công tác quản lý.
Tại xã Bình Tú, tình trạng khai thác cát trái phép diễn ra từ nhiều năm nay.
Cát bị khai thác trái phép ngay cả ban ngày và được chuyên chở bằng phương tiện xe lôi như thế này.
Chính quyền địa phương đã nhiều lần vào cuộc nhưng tình trạng này vẫn tái diễn hàng ngày.
Với địa phương thì về quản lý thì hết sức là khó vì lực lượng là rất là mỏng.
Ngành công an thì lực lượng công an xã các đồng chí biết rồi, cũng rất là mỏng.
Cho nên là không thể mà quản lý nổi cái việc mà khai thác cát trái phép này.
Cũng đề nghị với ngành chức năng là tăng cường phối hợp rồi giúp đỡ cho địa phương để rồi quản lý cái việc này.
Còn tại xã Bình Đào, địa phương trở thành điểm nóng.
Về việc khai thác cát trái phép tại huyện Thăng Bình thời gian qua.
Được biết, hiện toàn xã chỉ có một khu vực được cấp phép khai thác cát nằm tiếp giáp với xã Bình Minh.
Còn lại gần 20 điểm khai thác khác đều bất hợp pháp.
Theo lãnh đạo địa phương, từ tháng 12 năm 2018 đến nay, các đối tượng lợi dụng đêm khuya.
Ngang nhiên đưa xe tải vào khu vực khai thác, vận chuyển cát trái phép.
Lực lượng chức năng thì quá mỏng để truy quét, xử lý.
Hơn nữa, việc đơn vị nào được cấp phép khai thác thì chính quyền địa phương cũng không biết.
Thuộc thẩm quyền của xã nên khó kiểm soát.
Là nhà nước có một cái quy hoạch cơ chế nào đó là gom là một đầu mối để mà cho họ khai thác, ví dụ là để cho mình quản lý thì nó trật tự hơn, không còn đi xúc chạy nước đồ nữa. Thì nhiều trật tự mình là nói chung là có quản lý nhưng mà chưa đến nơi đến chốn, cho nên là tạo điều kiện cho họ là xúc đi để họ buôn bán. Cho nên là đề nghị á, nhà nước sẽ quy hoạch lại một cái khu nào đó.
Để cho người ta có điều kiện mà để họ khai thác, họ sử dụng.
Trong cái việc Ủy ban tỉnh cấp phép đó, thì chúng tôi đến phát hiện thì chúng tôi bắt giữ.
Thì họ mới trình giấy phép ra, chứ địa phương là thực tình là không biết cái giấy phép này.
Dân á là chúng tôi đó là họ cũng có một cái so sánh.
Họ được cấp phép thì họ được có quyền được chở, nhưng mà dân chúng tôi thì chở trộm, chở rình thì bị phát hiện, bắt giữ.
Cho nên dân họ cũng có một phân biệt như thế, gây khó khăn cho cái chỗ địa phương.
Thực tế, khối lượng cát được khai thác hiện tại không đáp ứng nhu cầu thị trường.
Nhằm đảm bảo cho nhân dân có điều kiện sử dụng vật liệu cát tại địa phương, đầu năm 2017.
Ubnd huyện Thăng Bình đã có chủ trương.
Kêu gọi các doanh nghiệp khai thác cát phục vụ nhu cầu xây dựng cho nhân dân.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa có doanh nghiệp nào mặn mà với chủ trương này.
Đây là khó khăn không riêng gì ở huyện Thăng Bình mà các địa phương trên toàn tỉnh cũng đang gặp phải.
Và với thẩm quyền, lực lượng, phương tiện như hiện nay.
Các địa phương vẫn đang loay hoay với bài toán quản lý khai thác cát trên địa bàn.
Trong khi có tài nguyên cát ngày ngày vẫn đang bị thất thoát.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Tảo hôn và những hệ lụy nhức nhối vẫn âm ỉ xảy ra ở huyện biên giới Iagrai của tỉnh Gia Lai.
Kết quả thăm dò tại các điểm bỏ phiếu ở Indonesia cho thấy đương kim Tổng thống Joko Widodo tạm dẫn đầu.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức hội nghị đảm bảo an ninh an toàn trường học.
Và chống bạo lực học đường.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến với 63 tỉnh thành trong cả nước.
Bạo lực học đường là một trong những vấn đề toàn cầu.
Khảo sát trên 5 quốc gia là Campuchia, Việt Nam, Indonesia, Pakistan và Nepal cho thấy.
Cứ 10 học sinh thì có 7 em từng trải nghiệm bạo lực học đường.
Việt Nam đứng thứ hai với 71.
Điều đáng nói là cùng với xu hướng bắt nạt truyền thống thì số lượng các vụ việc bắt nạt trực tuyến có xu hướng tăng.
Và trở thành vấn đề phổ biến của thanh thiếu niên hiện nay.
Theo nhiều chuyên gia từ kinh nghiệm thế giới.
Việt Nam cần đưa ra một quy trình hành động phòng chống bạo lực học đường.
Áp dụng một cách nhất quán và liên tục.
Kết hợp phòng ngừa và can thiệp.
Phối hợp với các chương trình xã hội, nhà trường, nhóm nhỏ và cá nhân.
Huy động được các nguồn lực hỗ trợ của gia đình, nhà trường và cộng đồng.
Các chương trình thực hiện ở nhà trường không chỉ dừng ở phòng ngừa bạo lực học đường.
Mà còn từ những chương trình hòa giải xung đột, vì đó là nguồn để làm tăng bạo lực.
Nâng cao lòng tự trọng và tư duy phản biện.
Dám nói, dám đấu tranh với cái xấu trên tinh thần xây dựng.
Thực hành và vận dụng các kỹ năng quản lý hành vi tích cực và kỷ luật, không nước mắt.
Những năm qua, nạn tảo hôn vẫn âm ỉ xảy ra ở huyện biên giới Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Hàng trăm trường hợp tảo hôn mỗi năm.
Nhiều trường hợp làm mẹ khi mới 15 tuổi và còn đang là học sinh trung học cơ sở.
Vấn nạn này đang gây ra nhiều hệ lụy.
Tại địa phương này.
Đây là gia đình anh Rơ Mát Lép, sinh năm 1982.
Ở làng Sát Tàu, xã Yapek, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Anh Lép lấy vợ khi còn chưa đủ tuổi kết hôn, khi mới 15 tuổi.
Còn căn nhà mà gia đình anh đang sinh sống thì được chính quyền địa phương xây cho.
Theo chương trình xóa đói giảm nghèo.
Đến nay, hai vợ chồng đã có với nhau 6 người con, hai đứa đầu đã lấy chồng.
Còn đứa nhỏ nhất mới đang 4 tháng tuổi.
Gia đình anh hiện thuộc hộ nghèo.
Cái ăn cái mặc toàn bộ gia đình chỉ trông chờ vào 2,5 sào cà phê.
Và tiền công làm thuê thất thường của anh Rơ Mát Lép.
Và hiện nay, con gái ruột của anh cũng mới lấy chồng khi 15 tuổi.
Tôi lấy vợ từ năm 15 tuổi, có 6 người con.
Hiện có hai người con đã lấy vợ, lấy chồng.
Đứa đầu lấy vợ bên xã Ia Khai, đứa thứ hai lấy chồng từ lúc 15 tuổi và cũng ở xa.
Gia đình hiện còn bốn đứa con còn nhỏ và gia đình của tôi hiện rất khó khăn.
Bây giờ họ thuê gì tôi làm đấy, còn không thuê thì tôi ở nhà.
Còn đây là em Siêu Hạnh, năm nay em mới chỉ 16 tuổi.
Thế nhưng em đã lấy chồng từ hơn một năm nay.
Hiện tại, hai vợ chồng em vẫn ở trong gia đình bố mẹ ruột ở làng Opec, xã Yapek.
Đã bắt chồng nhưng Hạnh vẫn sống nhờ cha mẹ mình vì không có điều kiện ra riêng.
Em năm nay 16 tuổi.
Em lấy chồng sớm từ năm 15 tuổi.
Bây giờ hai vợ chồng ở chung với bố mẹ em.
Kinh tế gia đình rất khó khăn.
Hai vợ chồng không có công ăn việc làm.
Người ta thuê gì thì chồng đi làm.
Ƀu hmâo mă bruă arăng thuê mơ̆ bruă, ƀu hmâo thuê lui. Bạn bè em ai cũng lấy chồng sớm và họ cũng rất khó khăn.
Theo thống kê của Ủy ban nhân dân huyện Iagrai, giai đoạn từ năm 2016 đến 2018, trên địa bàn có 395 cặp tảo hôn.
Trong số đó rơi vào người đồng bào dân tộc thiểu số chiếm đến trên 90.
Riêng trong năm 2018 phát sinh thêm 117 cặp tảo hôn.
Xã Ia O và Ia Pech có số lượng cặp tảo hôn nhiều nhất huyện Iagrai.
Hiện huyện Iagrai đang triển khai đề án giảm thiểu tình trạng tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống nhưng vẫn chưa đạt được kết quả cao.
Và vấn đề này vẫn còn đang nhức nhối ở địa phương này.
Theo tôi đề nghị thì đó là cần phải nâng cao cái vai trò trách nhiệm của các cấp ủy chính quyền địa phương.
Đặc biệt là người đứng đầu các cấp cơ sở, là nắm rõ các đối tượng có ý định có thể là tảo hôn hay là tuyên truyền để vận động.
Ngoài ra là cần phải đưa vào trong các cái hương ước, quy ước của các thôn làng là đồng bào dân tộc số là cam kết là không tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống.
Tiếp theo là các hội đoàn thể phối hợp.

Một phần nguyên nhân chính của việc tảo hôn ở đây là do ảnh hưởng của phong tục tập quán và truyền thống văn hóa lâu đời của người đồng bào dân tộc thiểu số.
Mặt khác, do tác động bởi những mặt trái của thời đại thông tin, giới trẻ dễ dàng tiếp cận những nguồn phim ảnh không lành mạnh qua Internet cũng ảnh hưởng lớn đến tâm sinh lý của trẻ vị thành niên, dẫn đến tảo hôn.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền cần được chính quyền cơ sở quan tâm hơn nữa và có những biện pháp cụ thể để kiềm giảm tình trạng tảo hôn ở đây trong thời gian tới.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Trong phiên làm việc vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, thừa ủy quyền của Chính phủ đã trình bày tờ trình dự án luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Qua thảo luận, đa số các ý kiến đều đồng tình với việc cần thiết phải ban hành luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam và cho rằng dự án luật đã có đủ điều kiện để trình ra Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 tới.
Trình bày tờ trình dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, để phù hợp với xu thế hiện nay, nhất là áp dụng sự tiến bộ của khoa học công nghệ trong việc cấp giấy tờ, kiểm soát xuất nhập cảnh công dân ra nước ngoài, từ nước ngoài về nước.
Và để đảm bảo tính thống nhất đồng bộ với các văn bản quy phạm pháp luật có liên quan thì việc xây dựng ban hành luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam là cần thiết.
Mục đích của việc xây dựng dự án luật là nhằm cụ thể hóa các quy định của Hiến pháp.
Liên quan đến quyền ra nước ngoài và từ nước ngoài về nước của công dân, công khai minh bạch, dễ hiểu, dễ thực hiện trong cấp giấy tờ xuất nhập cảnh, kiểm soát xuất nhập cảnh phù hợp với các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Tương thích đồng bộ với các văn bản pháp luật hiện hành, nâng cao giá trị pháp lý đối với hoạt động quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh. Việc xây dựng dự án.

liên quan đến quyền ra nước ngoài và từ nước ngoài về nước của công dân công khai minh mạch dễ hiểu dễ thực hiện trong cấp giấy tờ xuất nhập cảnh kiểm soát xuất nhập cảnh phù hợp với các điều ước quốc tế mà việt nam là thành viên tương thức dự án luật
Góp ý kiến vào dự án luật, đa số ý kiến đều đánh giá cao hồ sơ dự án luật, cơ bản đầy đủ, được chuẩn bị công phu, đúng tiến độ theo quy định và đủ điều kiện trình ra Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 tới.
Tuy nhiên, một số nội dung trong dự án luật cần được quy định cụ thể hơn.
Xử lý kịp thời, nghiêm minh những cái việc mà vi phạm xuất nhập cảnh là thế nào?
Ở đây thì đã có nguyên tắc, nhưng mà xử lý như thế nào đối tượng.

Ví dụ như là đối tượng mà là đối tượng tội phạm hình sự.
Chắc phải khác quá.
Còn cái người bà con cô bác mình mà do đơn giản mà ấy thì khác.
Có khi phải khác.
Nhưng mà còn nếu cán bộ công nhân viên mà lại lợi dụng, mà sử dụng cái hộ chiếu ngoại giao mà lại làm việc gì đấy.
Thì chắc lại phải cái gì nữa chứ đâu có phải là xử lý như mọi người bình thường được.
Đấy, cho nên là tôi thấy cái xử lý nghiêm minh, xử lý ở đây có lẽ nêu những nguyên tắc ấy để có căn cứ để xử lý sau này.
Cái luật này phải đáp ứng cái việc.
Thứ nhất là ngăn chặn cái tội phạm ở nước ngoài vào trong nước thông qua con đường nhập cảnh.
Thứ hai là ngăn chặn tội phạm trong nước trốn ra nước ngoài thông qua con đường xuất cảnh.
Thì chúng tôi đề nghị Bộ Công an cũng hết sức chú ý đến vấn đề này.
Và cần phải có thêm cái đánh giá để cung cấp cho đại biểu biết là thực tiễn thời gian qua.
Cái việc là ngăn chặn tội phạm nước ngoài vào qua cái con đường này.
Ngăn chặn tội phạm trong nước trốn ra nước ngoài.
Mà đặc biệt là cái nhóm tội phạm về tham nhũng.
Thì thực tiễn thời gian qua đặt ra vấn đề gì?
Và để đáp ứng yêu cầu đó thì luật này sẽ quy định vấn đề gì?
Để chặn cái việc là tội phạm ngoài vào và tội phạm trong trốn ra theo cái con đường xuất nhập cảnh này.
Phát biểu kết luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đề nghị.
Trên cơ sở các ý kiến thảo luận tại phiên họp.
Ban soạn thảo cần rà soát kỹ các quy định hiện hành.
Xác định nội dung cần thiết quy định trong luật.
Để đảm bảo tính bao quát, phù hợp và khả thi.
Ủy ban Quốc phòng An ninh thẩm tra chính thức.
Để gửi dự án luật ra Quốc hội theo đúng quy trình.
Sáng nay tại tỉnh Bắc Giang.
Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban về việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Cụm các tỉnh ủy, thành ủy khu vực phía Bắc và các đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Bùi Văn Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Bùi Trường Giang, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì hội nghị.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tham dự và phát biểu tham luận tại hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có các đồng chí thường trực Tỉnh ủy, Thành ủy, Ban Tuyên giáo các tỉnh thành ủy.
Cụm khu vực phía Bắc, các đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao sự tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo, sự nỗ lực cố gắng và những cách làm hay, sáng tạo, mô hình mới.
Trong thực hiện chỉ thị 05 của các tỉnh ủy, thành ủy, ban tuyên giáo các cấp.
Khu vực các tỉnh phía Bắc, đồng thời đề nghị các địa phương ngoài nhiệm vụ, giải pháp chung.
Cần tập trung một số nhiệm vụ và giải pháp cụ thể như công tác tuyên truyền.
Cần sáng tạo, sinh động hơn, phát huy vai trò của các cơ quan báo chí.
Tăng cường tin bài, tuyến bài về gương người tốt việc tốt, những mô hình hay.
Chú trọng các bài viết đấu tranh phản bác các luận điệu sai trái, thù địch.
Tiếp tục tổ chức học tập, quán triệt chuyên đề năm 2019 gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Kết quả học tập và làm theo Bác và các nghị quyết, chỉ thị, quy định của Đảng về xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, về kết quả phòng chống tham nhũng, lãng phí, về công tác nêu gương của cán bộ.
Đảng viên, bí thư cấp ủy và cán bộ đảng viên phải thật sự nêu gương và lựa chọn những vấn đề đột phá.
Để thực hiện như giải quyết khiếu nại, tố cáo, cải cách hành chính, tác phong, lề lối làm việc.
Tiếp tục coi trọng công tác kiểm tra, giám sát, phát hiện và xử lý nghiêm những cán bộ đảng viên.
Thực hiện không tốt, vi phạm đạo đức công vụ, nghề nghiệp.
Tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành cũng đặt vấn đề và kiến nghị một số giải pháp học tập.
Thực hiện và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh trong bối cảnh hiện nay đối với lực lượng công an.
Khi tình hình tội phạm phức tạp, có tính chất không biên giới, vấn đề trí tuệ nhân tạo, số hóa.
Đồng thời nhấn mạnh, phát huy kết quả đạt được, lực lượng công an nghiên cứu, tổ chức học tập.
Thực hiện chỉ thị số 05 sao cho có hiệu quả nhất, đề nghị các cấp chính quyền và nhân dân giám sát quá trình thực hiện.
Sáng nay, Công an tỉnh Hưng Yên đã tổ chức lễ công bố quyết định về việc bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 23 xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Tại buổi lễ, đồng chí trưởng phòng tổ chức cán bộ đã công bố quyết định của Giám đốc Công an tỉnh.
Điều động bổ nhiệm 43 đồng chí công an chính quy giữ chức danh trưởng công an, phó trưởng công an tại 23 xã trên địa bàn 10 huyện thành phố.
Trong đó có 23 đồng chí đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã, 20 đồng chí đảm nhiệm chức danh phó trưởng công an xã.
Trước đó, Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 tổ chức và hoàn thành lớp tập huấn bồi dưỡng.
Nghiệp vụ công an xã khóa 1 cho 130 cán bộ công an chính quy đảm nhận chức danh công an xã thị trấn.
Qua đó đã trang bị và củng cố những kiến thức cơ bản về nghiệp vụ quản lý nhà nước về an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Phù hợp với đối tượng là cán bộ cảnh sát khu vực, công an phụ trách xã thị trấn.
Nhiệm vụ của công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã thị trấn.